Vụ mùa và hè thu 2016 tại các tỉnh phía Bắc đã phải chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của thiên tai với 4 cơn bão liên tiếp xảy ra, gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do vậy, vụ đông xuân năm nay có vai trò rất quan trọng trong vấn đề bảo đảm an ninh lương thực, đồng thời hỗ trợ cho chủ trương tăng cường xuất khẩu chung của cả nước.
Những ngày này, công tác chuẩn bị cho sản xuất vụ đông xuân đang được ngành nông nghiệp phối hợp với các địa phương tích cực triển khai, với quyết tâm cấy hết diện tích và đúng theo khung lịch thời vụ.
Theo kế hoạch, vụ đông xuân năm nay, toàn miền Bắc gieo cấy 620.000 ha.
Tuy nhiên, những năm gần đây, thời tiết hay có sự thay đổi thất thường, nền nhiệt cao hơn trung bình nhiều năm nên đã gây ra những khó khăn nhất định cho sản xuất.
Năm nay, vụ đông xuân được dự đoán tiếp tục đối mặt với những diễn biến khó lường của thời tiết.
Vì vậy, để chủ động ứng phó, ngành nông nghiệp đã tích cực triển khai nhiều giải pháp về giống và khung lịch thời vụ.
Theo thông tin và theo các dự báo.
Trung hạn cũng như là dài hạn, và đặc biệt là những cái quan sát gần đây thì cái vụ xuân năm nay có thể nói cũng là một cái vụ xuân tiếp tục là một vụ xuân nghiêng ấm.
Do đó mà Cục Trồng trọt khuyến cáo bà con nông dân là hạn chế tối đa các cái giống lúa trà xuân sớm.
Ví dụ như là VN10, C21, X21, C23 và gieo cấy thì phổ biến bằng các cái giống lúa ngắn ngày cả môn.
Như đã nói là các giống lúa lai và các giống lúa thuần năng suất chất lượng.
Để đảm bảo đủ nước cấy hết.
Diện tích lúa xuân, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Lên kế hoạch 3 đợt xả nước với tổng cộng 18 ngày.
Tuy nhiên, qua đợt xả nước đầu tiên từ 0 giờ ngày 10 tháng 1 đến 24 h ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Số diện tích lấy nước đã vượt kế hoạch đề ra.
Đến hôm nay thì tổng cái diện tích có nước là chiếm khoảng 30% và chúng tôi quyết tâm.
Tức là sau khi bắt đầu sang đợt 2 thì có khoảng là 40% và phấn đấu làm thế nào.
Để coi như ngoài vấn đề là đủ nước nhưng mà còn công tác chuẩn bị về giống.
Cũng như là một số những cái thâm canh khác là đảm bảo thì đúng khung thời vụ.
Hiện nay tại các địa phương, cùng với công tác lấy nước đổ ải cho vụ đông xuân.
Người dân đang thực hiện gieo mạ theo hướng dẫn của ngành nông nghiệp.
Về khung lịch thời vụ và cơ cấu giống theo quy định.
Phổ biến là cái che phủ ni lông thì chúng tôi cũng làm năm 6, 7 năm nay rồi.
Thì cấy là coi như là phải quây phủ cho mạ nó ấm.
Những nơi người ta không quây thì là mạ chết, còn chúng tôi là chúng tôi vẫn cứ phải cây.
Thế còn thời vụ thì trong cái khung thời vụ tốt nhất thì là chúng tôi tập trung vào cấy.
Chúng ta đã lựa chọn được cái cơ cấu bằng các cái bộ giống rất là phù hợp như hiện nay.
Đó là những cái giống có thời gian sinh trưởng khoảng 100 đến 125 ngày.
Đây là những bộ giống mà rất phù hợp với cái vụ xuân của miền Bắc.
Tuy nhiên để đảm bảo chắc ăn thì cái khung thời vụ gieo mạ là một yếu tố quyết định.
Qua nhiều năm chúng ta tổng kết thì biết là cái khung thời vụ gieo mạ tốt nhất.
Là xung quanh khoảng 20 tháng 1 trên cái trà Mạ Dược.
Và để đảm bảo chống nóng cũng như là chống lạnh thì một trong yếu tố là.
Khi chúng ta gieo mạ là phải che phủ ni lông.
Để đảm bảo sau Tết có những cái đợt lạnh thì chúng ta vẫn có đủ cái cơ số mạ tốt và chất lượng cao.
Thưa quý vị và các bạn, vụ đông xuân luôn luôn có những diễn biến bất thường của thời tiết.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực và đặc biệt là sự chuẩn bị chu đáo của ngành nông nghiệp.
Hy vọng với những khuyến cáo mà ngành đưa ra.
Bà con nông dân nên tuân thủ để thực hiện đúng theo khung lịch thời vụ.
Cũng như cơ cấu giống để đảm bảo một vụ xuân thắng lợi.